Đắk Lắk được xét tuyển vào năm 2016 và 2017. Qua đó, lực lượng an ninh đã phát hiện 10 nhân viên, điều dưỡng, kỹ thuật viên tại một số trung tâm y tế, trạm y tế, bệnh viện đa khoa huyện, bệnh viện lao phổi, bệnh viện đa khoa vùng Tây Nguyên sử dụng bằng cấp không hợp pháp.
Trong đó có 4 chứng chỉ tin học, 4 chứng chỉ ngoại ngữ và 6 bằng tốt nghiệp trung học phổ thông không hợp pháp.
Về quan điểm của sở, sau khi phát hiện như thế thì sẽ giao cho thanh tra với tổ chức mời tất cả các em lên làm việc lại.
Cung cấp lại những cái bằng cấp mà các em hiện có.
Nếu mà đúng thật sự giống như cơ quan công an cùng với sở phối hợp ấy, thì sẽ có hướng xử lý.
Đối với 6 trường hợp là sử dụng bằng cấp 3 không hợp lệ là Sở Y tế sẽ ký quyết định cho nghỉ việc.
Còn đối với những trường hợp bằng cấp chứng chỉ ngoại ngữ tin học không đúng thì trong vòng một năm thì các nhân viên đó là sẽ có cái.
Hồ sơ, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Đắk Lắk đã đề xuất Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Yêu cầu Sở Y tế tỉnh này thu hồi các quyết định tuyển dụng, buộc thôi việc các trường hợp sử dụng bằng cấp không hợp pháp.
Sự việc này xảy ra thật sự là rất đáng tiếc, ít nhiều cũng ảnh hưởng đến tâm tư, đặc biệt là cái tâm tư của y bác sĩ đang ngày đêm.
Cái thứ hai nó cũng ít nhiều cái mạng của xã hội thì nó cũng nhìn nhận về ngành y tế cũng không có thật sự cho lắm để mà đổ ra trách nhiệm.
Cái này phải nói thật sự là một cái thiếu sót của ngành chưa có sâu sát, còn mà để phát hiện cụ thể chỉ có cơ quan an ninh, cơ quan điều tra mới biết được.
Thời gian gần đây, tại tỉnh Đắk Lắk, nhiều người sử dụng bằng giả đã bị phát giác, trong đó có những người đang giữ chức vụ quan trọng trong các cơ quan trọng yếu.
Hiện Thường trực Tỉnh ủy Đắk Lắk đã chỉ đạo tất cả các sở, ngành trong tỉnh nghiêm túc rà soát lại hồ sơ cán bộ công chức và báo cáo về tỉnh ủy.
Thường trực Tỉnh ủy cũng yêu cầu những cá nhân đứng đầu đơn vị phải báo cáo đầy đủ các trường hợp dùng bằng cấp không hợp pháp và xử lý nghiêm theo quy định.
Nếu sau này phát hiện cá nhân nào sử dụng bằng cấp không hợp pháp mà quá trình rà soát không phát hiện thì người đứng đầu đơn vị đó phải chịu trách nhiệm.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bạc Liêu phối hợp với công an thành phố Thủ Dầu Một tỉnh Bình Dương vừa bắt giữ được một đối tượng truy nã đặc biệt sau gần 9 năm lẩn trốn.
Theo hồ sơ của cơ quan công an.
Vào ngày 20 tháng 1 năm 2011, đối tượng Nguyễn Thanh Điền sinh năm 1977, trú tại xã Long Điền Đông A, huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Lợi dụng chức vụ là thủ quỹ đã chiếm đoạt toàn bộ số tiền lương của giáo viên trong trường tiểu học xã Long Điền Đông Ca, huyện Đông Hải với số tiền trên 200 triệu đồng, sau đó bỏ trốn khỏi địa phương.

Là Huỳnh Văn Phước đến đoạn đường gần chợ Ngọc Thành, xã Ngọc Thành, huyện Rồng Riềng.
Thì bị tổ tuần tra giao thông công an xã Ngọc Thành dừng phương tiện để kiểm tra.
Do Phước không mang theo giấy tờ xe nên được tổ tuần tra cho về nhà lấy.
Tuy nhiên, khoảng 5 phút sau, Phước quay lại, không những không xuất trình được giấy tờ xe.
Mà còn có lời nói hành động thách thức lực lượng làm nhiệm vụ.
Đặc biệt, Tâm tiếp tục có hành động tấn công một đồng chí công an xã.
Sau đó đã bị lực lượng chức năng khống chế đưa về trụ sở để làm việc.
Hai tụ điểm đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn tiền tại xã Phú Quế, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Và xã Hồ Thị Kỷ, huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau vừa bị lực lượng công an triệt phá.
Bắt giữ hàng chục đối tượng cùng nhiều vật chứng phục vụ cho hoạt động đánh bạc.
Tại khu đất trống thuộc ấp Phú Long B, xã Phú Quới, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Hơn chục đối tượng đang thực hiện hành vi đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền.
Đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Vĩnh Long phối hợp với công an huyện Long Hồ bắt quả tang.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ 11 con gà, 16 xe mô tô, 12 điện thoại di động và số tiền gần 19 triệu đồng.
Được biết trước đó Công an huyện Long Hồ đã triệt xóa một tụ điểm đá gà tại địa điểm này, nay lại tiếp tục hoạt động.
Tại Cà Mau, Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh cũng vừa triệt xóa một tụ điểm đánh bạc.
Dưới hình thức đá gà tại khu đất trống thuộc ấp Xóm Lá, xã Hồ Thị Kỷ, huyện Thới Bình.
Bắt quả tang tại chỗ 12 đối tượng đang tham gia đá gà ăn tiền, thu giữ 8 xe mô tô, 5 con gà, 22 cặp cửa sắt, một cân đồng hồ.
9 điện thoại di động cùng trên 8 triệu đồng. Khai thác nhanh, các đối tượng đã thừa nhận hành vi đá gà ăn thua bằng tiền.
Lấy trộm tài sản rồi sau đó yêu cầu nạn nhân chuộc lại chính tài sản đã mất.
Đối tượng Nguyễn Văn Tý trú tại huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu vừa bị công an huyện Hồng Dân tạm giữ hình sự để điều tra về hành vi cưỡng đoạt tài sản và trộm cắp tài sản.
Theo thông tin ban đầu, vào chiều ngày 11 tháng 9, nhận được tin báo của nữ nhận nhân về việc có đối tượng yêu cầu chị chuộc lại tài sản của mình bị mất trước đó với số tiền 5 triệu đồng.
Lực lượng công an huyện Hồng Dân đã tiến hành bố trí lực lượng bắt quả tang khi đối tượng Nguyễn Văn Tý đang nhận tiền của bị hại.
Tại cơ quan công an, Tý khai nhận đã lấy trộm điện thoại di động của nạn nhân, sau đó gọi điện thoại yêu cầu nạn nhân đưa tiền để chuộc lại tài sản.
Bản tin tiếp tục với thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Văn Vinh, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại thị trấn Ninh Cường, huyện Trực Ninh, tỉnh Nam Định, về tội cố ý gây thương tích.
Cũng liên quan đến tội cố ý gây thương tích, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Nguyễn Phú Hải sinh năm 1999, hộ khẩu thường trú tại xóm 6, xã Nghĩa An, huyện Nam Trực, tỉnh Nam Định.
Đối tượng Trần Xuân Hiếu, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố 24, phường Lộc Vượng, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị. Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.